bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Sau đây là thông tin chi tiết. Trong ngày hôm qua đã có hơn 514.000 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 9,4 triệu liều, tổng số ca được điều trị khỏi là 71.497 ca. Bản tin dịch COVID-19 sáng ngày 9 tháng 8 của Bộ Y tế cũng cho biết có thêm 5.155 ca mắc COVID-19 tại 22 tỉnh, thành phố, trong đó thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 2.349 ca, Bình Dương là 1.725 ca.
Ngày 8 tháng 8, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, chỉ huy trưởng Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh.
đã ký ban hành phương án đáp ứng 8.000 giường điều trị người bệnh COVID-19 mức độ vừa, nặng và nguy kịch trong tình huống có 40.000 người bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Phương án nhằm bố trí các bệnh viện đảm bảo đủ điều kiện để sẵn sàng thu dung điều trị cho 8.000 người bệnh mắc COVID-19 mức độ vừa nặng và nguy kịch, phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Sử dụng nguồn lực hợp lý, an toàn, tiết kiệm và hiệu quả trong công tác thu dung điều trị COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Đồng thời, phương án cũng đảm bảo an toàn phòng chống dịch cho các lực lượng tham gia phục vụ.
Đảm bảo các điều kiện về cơ sở vật chất, cung ứng đầy đủ trang thiết bị y tế, hóa chất, vật tư tiêu hao.
Lương thực, thực phẩm và các điều kiện phục vụ để chăm sóc tốt nhất cho người bệnh. Chuyển sang một thông tin khác.
Tại tỉnh Cà Mau, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cà Mau.
Kết hợp cùng lực lượng nghiệp vụ thuộc công an thành phố Cà Mau đã bắt quả tang Huỳnh Tiến Sĩ.
chú khóm 4 phường 7 thành phố Cà Mau, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ ba khối hình chữ nhật dạng hộp.
Có trọng lượng khoảng 1,1 kg.
Khai thác nhanh, Sĩ khai nhận số tăng vật trên là ba bánh heroin.
Được Sĩ mua về để bán lại cho các đối tượng nghiện nhằm kiếm lời.
Kiểm tra nhanh, Sĩ đã dương tính với chất ma túy.
Chiều qua sau 5 giờ đồng hồ, lực lượng phòng cháy chữa cháy cùng với dân quân, kiểm lâm, người dân.
đã dập tắt vụ cháy rừng tại xã.
Hòa Phú, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Trước đó vào lúc 10 h 30 phút ngày 8 tháng 8, nhận được tin báo.
Xảy ra cháy rừng tại khu vực tiểu khu 57 Phú Túc, Hòa Phú, Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Xảy ra vụ cháy rừng.
Chính quyền địa phương đã huy động gần 200 người gồm phòng cháy chữa cháy, kiểm lâm, dân quân.
Và người dân tham gia chữa cháy.
Sau hơn 5 tiếng khoanh vùng dập lửa, đến 16 giờ đám cháy được dập tắt.
Không để cháy lan ra các khu vực lân cận.
Đám cháy đã thiêu rụi hơn 5 hectare rừng keo của người dân.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng kết thúc bản tin nhanh sáng nay.